Hôm nay 21 tháng 7, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết không khởi tố vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trên đèo Pren xảy ra vào ngày 19 tháng 6 năm 2016 do tài xế Trần Ngọc Quang sinh năm 1900.
Tài xế nhà xe Lê Mỹ là người gây ra vụ tai nạn giao thông này đã tử vong sau thời gian điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng và Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa phản ánh, vụ tai nạn xảy ra vào ngày 19 tháng 6.
Khi ô tô biển kiểm soát 60B 02968 của doanh nghiệp Lê Mỹ chở du khách xuống đèo Pren.
Thì bất ngờ mất lái, tông vào một công nhân đang điều tiết công trình nâng cấp ở đèo Pren, Đà Lạt.
Sau đó tiếp tục tông vào ô tô biển kiểm soát 86B 0725 của nhà xe Thanh Lịch Bình Thuận.
lưu thông theo hướng ngược lại rồi lật vào vách núi.
Vụ tai nạn khiến 7 người tử vong tại chỗ.
Tài xế Quang của nhà xe Lê Mỹ bị thương nặng.
Kết quả giám định của công an Lâm Đồng cho thấy ô tô của nhà xe Lê Mỹ, Đồng Nai.
Do tài xế Quang điều khiển đổ đèo với tốc độ cao, không sử dụng phanh động cơ phù hợp.
Nên gây trượt sinh nhiệt làm cháy má phanh, khiến hệ thống phanh không đảm bảo dẫn đến tai nạn.
Điều này phù hợp với video thu được trên xe và lời tường thuật của các hành khách đi xe Lê Mỹ.
Biển số 60B 02968 rằng đã ngửi thấy mùi khét và lái xe kêu mất phanh trước khi xảy ra tai nạn.